Thưa quý vị khán giả, vô sinh nam là tình trạng ngày càng phổ biến.
Khiến cho nhiều nam giới tự ti, ảnh hưởng đến hạnh phúc gia đình.
Trong nhiều nguyên nhân gây hiếm muộn ở các đôi vợ chồng.
Trường hợp vô sinh là đến từ đàn ông.
Và để chủ động tìm hiểu những nguyên nhân vô sinh nam.
Giúp ngăn ngừa cho bản thân và có biện pháp can thiệp kịp thời.
Ngay sau đây, bác sĩ của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ có những chia sẻ cụ thể.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Bác sĩ có thể cho biết là những nguyên nhân phổ biến gây ra bệnh vô sinh ở nam giới là gì?
Một số nhóm nguyên nhân phổ biến gây ra tình trạng vô sinh nam.
Có thể kể đến bao gồm thứ nhất là giãn tĩnh mạch thừng tinh.
Bệnh lý này làm cho máu ứ trệ tại tinh hoàn.
Làm tăng nhiệt độ tại vùng tinh hoàn.
Và sinh ra những cái gốc oxy hóa.
Tấn công tế bào sinh tinh.
Làm cho số lượng tinh trùng suy giảm.
Ngoài ra, cái thời gian gần đây người ta cũng nhận thấy là.
Giãn tĩnh mạch thừng tinh có thể ảnh hưởng đến cái mặt di chuyển của tinh trùng.
Chính những cái gốc oxy hóa mà giãn tĩnh mạch thừng tinh gây ra.
Tấn công cái tế bào tinh trùng.
Làm cho cái DNA của tinh trùng bị đứt gãy.
Qua đó làm giảm cái khả năng sinh sản của bệnh nhân.
Nguyên nhân thứ hai có thể kể đến.
Do những cái bệnh lý viêm nhiễm.
Giả sử như là viêm tinh hoàn, viêm mào tinh.
Hoặc là một số cái bệnh lý lây truyền qua đường tình dục.
Như là lậu, Chlamydia cũng như là giang mai.
Những cái bệnh lý này nó gây ra tình trạng viêm ở tinh hoàn.
Cũng cùng giống với cơ chế mà giãn tĩnh mạch thừng tinh.
Sinh ra những cái gốc oxy hóa tấn công cái tế bào sinh tinh.
Mặt khác thì cái quá trình viêm.
Nó có thể dẫn đến.
Sẹo xơ hóa làm cản trở cái đường ra của tinh trùng.
Tất cả những cái nguyên nhân đó nó có thể gộp lại.
Làm cho cái khả năng sinh sản của nam giới nó bị suy giảm. Đó.
Tiếp đến là cái nhóm nguyên nhân thứ ba.
Đó là cái tình trạng xuất tinh ngược dòng.
Thay vì là tinh trùng xuất ra bên ngoài.
Thông qua dương vật.
Thì cái tinh trùng sẽ đi vào bên trong cơ thể.
Vào bên trong bàng quang.
Tiếp đến là bệnh nhân có thể bị ảnh hưởng.
Ở một số cái bệnh lý như là u cũng như là ung thư tinh hoàn.
Trong cái quá trình điều trị.
Bệnh nhân có sử dụng hóa chất hoặc là xạ trị.
Nó cũng có thể làm giảm cái khả năng sinh tinh của tinh hoàn.
Bác sĩ có thể cho biết những dấu hiệu cảnh báo tình trạng vô sinh nam là gì?
Cái dấu hiệu mà cảnh báo quan trọng nhất.
Đó là khi mà bệnh nhân quan hệ đều đặn.
Giả sử khoảng 2 đến 3 lần một tuần.
Mà không dùng biện pháp tránh thai.
Mà qua một quãng thời gian dài.
Mà vẫn không thể đậu thai được.
Thì đấy là dấu hiệu cảnh báo quan trọng nhất.
Và cái quãng thời gian.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới.
WHO.
Quy định đó là sau khoảng 12 tháng.
Ngoài ra, nếu mà bệnh nhân có kèm theo những cái triệu chứng như là.
Sưng đau tinh hoàn, quan hệ đau.
Hoặc là xuất tinh ra máu.
Hoặc là xuất tinh bất thường.
Thì bệnh nhân cũng có thể nên đi khám sớm.
Một lần nữa, cảm ơn bác sĩ về những chia sẻ vừa rồi.
Với sứ mệnh mang đến hạnh phúc.
Và niềm tin cho các đôi vợ chồng.
Trung tâm hỗ trợ sinh sản.
Của Bệnh viện Đa khoa.
Tâm Anh ra đời.
Mang tới những dịch vụ cao cấp.
Trong việc tư vấn, thăm khám, chẩn đoán.
Và điều trị các bệnh phổ biến và chuyên sâu.
Trong lĩnh vực nam học.
Đội ngũ chuyên gia của khoa.
Thường xuyên cập nhật những nghiên cứu khoa học.
Và các phác đồ hiện đại.
Trong tư vấn chăm sóc sức khỏe nam giới.
Với hiệu quả và tính an toàn cao.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Là một trong số ít bệnh viện.
Có sự phối hợp chặt chẽ của cả ba khoa.
Hỗ trợ sinh sản, khoa phụ sản.
Và khoa nam học.
Bệnh viện có ngân hàng mô.
Giúp trữ đông mô phục vụ cho hỗ trợ sinh sản.
Đến đây thì thời lượng của chương trình đã hết.
Xin được kính chào và hẹn gặp lại quý vị.
Vào khung giờ này ngày mai trên ANTV.